Ủy ban Nhân dân huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đã quyết định cách các chức vụ trong đảng.
Cách chức hiệu trưởng đối với hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ea Phê do bị tố nhận tiền chạy việc.
Ông Phan Xuân Hạnh là phó bí thư tri bộ, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ia Phê, huyện Krông Pắc.
Tỉnh Đắk Lắk. Trước đó, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Krông Pắc nhận được đơn của cô Bùi Thị Thùy Lê.
Tố cáo ông Hạnh có hành vi nhận 210 triệu đồng để lo cho cô Lê và làm hợp đồng và chạy vào.
Biên chế tại trường trung học cơ sở Ia Phê. Qua quá trình xác minh, Ủy ban kiểm tra huyện ủy Krong Pak.
Kết luận sự việc đúng như đơn tố cáo, khi không lo được biên chế cho cô Lê.
Ông Hạnh dây dưa không trả hết số tiền đã nhận.